Cái hình thức mà có hẳn cả cái lộ trình người ta đi hoặc là giá tiền nó rất rõ. Kính chào quý vị và các bạn.
Một vài ý kiến cảm nhận vừa rồi hẳn khiến quý vị đã hình dung được sự xuất hiện của loại hình kinh doanh vận tải.
Bằng cách sử dụng ứng dụng trên phần mềm điện thoại gọi là taxi công nghệ.
Đang tạo ra những sự lựa chọn mới mẻ hơn cho người sử dụng.
Đồng thời là những thách thức không nhỏ và phá thế độc quyền của những loại hình kinh doanh truyền thống như taxi.
Và cuộc cạnh tranh giữa taxi truyền thống và Uber, Grab trong suốt vài năm trở lại đây.
Đến nay thì vẫn chưa có hồi kết.
Và cao điểm là vụ việc Vinasun kiện Grab gây thiệt hại cho Vinasun hơn 41 tỷ đồng.
Và đòi bồi thường thiệt hại một lần bằng tiền mặt.
Đề án 24 của Bộ Giao thông Vận tải có nội dung.
Kế hoạch thí điểm triển khai ứng dụng khoa học công nghệ hỗ trợ quản lý và kết nối hoạt động vận tải hành khách theo hợp đồng.
Vinasun cho rằng GrabTaxi lợi dụng đề án này thực hiện nhiều hành vi vi phạm pháp luật trong lĩnh vực kinh doanh vận tải taxi.
Gây náo loạn thị trường vận tải hành khách bằng taxi.
Trước khi có sự xuất hiện của Grab Uber, tăng trưởng của doanh nghiệp này luôn ở mức hai con số.
Từ khi có sự xuất hiện của Grab, cụ thể là từ thời điểm Grab được thực hiện thí điểm quyết định 24.
Lợi nhuận của hãng này liên tục lao dốc.
Đến hết quý 2 năm 2017, hơn 8.000 lao động của Vinasun phải nghỉ việc, hàng trăm đầu xe phải nằm bãi.
Báo cáo dự án nghiên cứu những thiệt hại của Vinasun từ chương trình khuyến mãi của Uber Việt Nam.
Và GrabTaxi do công ty nghiên cứu thị trường quảng cáo NBQ thực hiện xác định.
Tỷ lệ thiệt hại mà Grab Taxi gây ra cho Vinasun từ tháng 1 năm 2016 đến tháng 6 năm 2017 là 52.
Thiệt hại này tương ứng số tiền là 39,9 tỷ đồng.
Vinasun cũng nói dựa trên văn bản của Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Grab có rất nhiều ưu thế hơn nếu tính từ thời điểm áp dụng thí điểm gọi xe hợp đồng.
Tại thời điểm đó, Grab có gần 13.000 xe hoạt động.
Vinasun chỉ có xấp xỉ 6.000 xe.
Nhưng số thuế nộp ngân sách nhà nước năm 2017 của Vinasun rất lớn.
Trong khi Grab chỉ nộp khoảng 10 tỷ đồng.
Điều này là không công bằng.
Trong khi đó, trong văn bản gửi báo chí ngay sau phiên xử đầu tiên.
Grab Việt Nam cho rằng việc một doanh nghiệp kinh doanh hiệu quả hay thua lỗ.
Phụ thuộc vào chiến lược, chất lượng dịch vụ kinh doanh và quy định quản lý riêng của doanh nghiệp.
Các doanh nghiệp nói chung, đặc biệt là các công ty đại chúng có vốn hóa thị trường lớn như Vinasun.
Giả sử có giảm sút về doanh thu hoặc lợi nhuận.
Thì nên tập trung nghiên cứu đổi mới cách thức kinh doanh và nâng cao chất lượng dịch vụ quản lý doanh nghiệp.
Việc đổ lỗi cho khách quan có các thông tin sai lệch, bôi xấu các đơn vị khác.
Và về bản chất là không hợp lý trong cơ chế thị trường và sự phát triển của nền kinh tế hiện đại.
Hướng đến công nghiệp bốn.
Có vẻ như trong vụ Vinasun kiện Grab.
Mục đích cuối cùng của Vinasun không phải để đòi bồi thường hơn 40 tỷ đồng.
Mà để ngành chức năng phải điều chỉnh lại quy định quản lý với loại hình đặt xe công nghệ như Grab.
Bởi nếu đòi được tiền nhưng Grab vẫn hoạt động như hiện tại.
Thì có lẽ mỗi một quý Vinasun đều đi kiện Grab để đòi bồi thường cho những khoản lỗ của mình vì không cạnh tranh lại.
Và không dừng lại ở đó, nếu Vinasun đòi được tiền.
Thì có lẽ Grab sẽ phải đối mặt với nhiều vụ kiện đến từ các hãng taxi khác.
Về phía Bộ Giao thông Vận tải thì dù vẫn chưa lên tiếng về vụ kiện giữa hai doanh nghiệp này.
Nhưng trước đó, cơ quan này đã trình chính phủ dự thảo nghị định mới thay thế Nghị định 86.
Trong đó có quy định xe Grab 4 bánh phải đeo mào như taxi truyền thống.
Liệu quy định này có đi ngược với thời công nghệ 4.0?
Và ai là người chịu thiệt khi quy định này được thông qua?
Nếu quy định mới mà Bộ Giao thông Vận tải trình Chính phủ được thông qua.
Những chiếc xe dùng ứng dụng Grab để đón khách thế này sẽ phải gắn thêm bảng hiệu taxi.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, điều này nhằm bảo đảm tính công khai minh bạch.
Và công bằng với taxi truyền thống.
Và vì xe hợp đồng điện tử so với hoạt động taxi truyền thống.
Có nhiều điểm tương đồng nên cần có quy định chung để quản lý như nhau.
Tuy nhiên, người tiêu dùng lại có quan điểm khác.
Mình thấy việc quản lý như vậy thì không giúp lợi gì thêm cho người tiêu dùng.
Nhưng mà nó lại tăng thêm giá cả áp dụng vào người tiêu dùng.
Và mình thấy như vậy thì cũng không hợp lý cho lắm.
Ở quốc tế, ở nước ngoài người ta cũng không có quản lý bằng cách đó.
Mà họ quản lý bằng ứng dụng công nghệ.
Có khi lại chặt chẽ hơn kể cả.
Có cái logo hay này nọ, điều đó.
Điều đó là tôi nghĩ là không cần thiết.
Những ứng dụng công nghệ lại không được quản lý bằng công nghệ.
Đây là câu hỏi mà các chuyên gia cũng cần Bộ Giao thông Vận tải trả lời.
Ngay khi trình chính phủ về quy định quản lý mới với Grab.
Theo các chuyên gia, ngay cả thế giới cũng phải thừa nhận.
Grab, Uber là mô hình khác biệt.
Và nó cần phải có khung pháp lý riêng để quản lý.
Việc đưa một mô hình mới vào quản lý chung với mô hình truyền thống.
Chẳng khác nào đẩy công nghệ 4.0 về 0.
Làm sao cho thị trường là nơi sàng lọc các doanh nghiệp.
Những doanh nghiệp nào làm ăn chụp giật.
Những doanh nghiệp nào làm ăn không đàng hoàng.
Thì sẽ bị thải loại.
Còn những doanh nghiệp nào mà làm ăn uy tín.
Cạnh tranh bằng chất lượng dịch vụ.
Cạnh tranh bằng sự an toàn.
Bằng cái sự bài bản.
Thì là những doanh nghiệp nào có thể chiến thắng?
Nhưng mà nếu mà đặt ra quá nhiều những rào cản hành chính.
Thì rõ ràng là sự cản trở của doanh nghiệp sẽ rất là lớn.
Cơ quan quản lý nhà nước cần phải theo kịp.
Với cái thời đại công nghệ 4.0.
Tức là chúng ta phải hoạt động.
Bây giờ rất nhiều các loại mô hình.
Bây giờ chúng ta thấy bây giờ GrabBike này, bây giờ có VietGo này.
Rất nhiều các loại.
Nó sẽ ra cạnh tranh trên thị trường nữa.
thế thì bây giờ chúng ta tập trung làm sao chúng
Mô hình chúng ta quản lý làm sao cho nó tốt.
Để phù hợp với xu thế.
Của các nước đang phát triển.
Chúng ta lại thấy là không quản lý được thì chúng ta bóp lại.
Như vậy thì nó đi ngược lại với.
Với cái nền kinh tế thị trường.
Như vậy là không đúng.
Theo nhiều chuyên gia.
Nếu Grab vào mô hình của một doanh nghiệp vận tải.
Trở về đúng bản chất của mô hình taxi truyền thống.
Thì người tiêu dùng sẽ hết thời.
Đi xe giá rẻ.
Bởi khi đó Grab buộc phải phình to bộ máy quản lý.
Chi phí lương, thưởng cho nhân viên.
Tất cả các chi phí này.
Đều sẽ áp vào giá thành.
Mà người tiêu dùng sẽ là đối tượng phải gánh.
Điều này có nghĩa tất cả những lợi thế.
Từ ứng dụng công nghệ.
Sẽ trở nên vô nghĩa.
Chúng ta phải áp dụng.
Cái công nghệ rất hiện đại.
Như bây giờ vẫn cứ nói.
Liên tục là 4.0 để vào quản lý.
Để xử lý.
Chứ còn nếu mà chúng ta vẫn cứ.
Quản lý theo cái cách thủ công.
Theo cái kiểu giấy tờ.
Thì không có cách gì để quản lý được.
Với cái xu thế nó phát triển nhanh chóng.
Cái giao dịch nó nhiều như thế.
Và vấn đề nó phức tạp như thế.
Bởi vì cái đó nó vi phạm một cái.
Tiến bộ xã hội, tiến bộ kinh tế.
Khi mà một loại hình mới ra.
Thì đương nhiên nó sẽ phải có những ưu thế hơn.
Nếu như đã xác định về kinh doanh vận tải.
thì chúng ta phải xác định vào hai yếu tố
Yếu tố thứ nhất là.
Đã kinh doanh là phải xác định về yếu tố thị trường.
Khách hàng người ta chấp nhận.
Người ta trả tiền và đó là tiện lợi của khách hàng.
Vì vậy cho nên là các doanh nghiệp.
Phải chấp nhận điều đó.
Cái thứ hai nữa là chấp nhận về luật.
Về cơ chế.
Tức là cơ chế sinh ra để điều tiết.
Các cái mối quan hệ xã hội.
Chính cái việc ứng dụng những cái.
Các đơn vị công nghệ.
Người ta đã dựa trên cái sự phát triển của cái phần mềm công nghệ.
Để người ta kết nối.
Cùng với kết hợp với cái trí tuệ nhân tạo.
Để tạo ra được cái sự kết nối.
Giữa cái hành khách cũng như phương tiện vận tải.
Một cách hợp lý nhất.
Một cách tốt nhất, một cách hiệu quả nhất.
Với giá là thấp nhất, với chi phí thấp nhất.
Thì để ứng dụng vào trong.
Quá trình hoạt động vận tải.
Thì nó chỉ là một cái.
Công đoạn, một cái nội dung.
Của cái ứng dụng phần mềm.
Trong cái hoạt động của kinh doanh vận tải.
Chứ không phải là nó là một hoạt động kinh doanh vận tải.
Rõ ràng dịch vụ nào giá rẻ, chất lượng tốt.
Thì người tiêu dùng có lợi.
Các hãng taxi truyền thống mất khách.
Lợi nhuận giảm do lỗi của Grab hay không?
Thì chúng ta sẽ để các cơ quan chức năng phán quyết.
Còn thực tế thấy rằng.
Khi khách hàng có nhiều lựa chọn hơn.
Có xe sạch, sang hơn, tài xế chuyên nghiệp hơn.
Giá cạnh tranh hơn.
Tiếp cận dịch vụ công nghệ hiện đại hơn.
Họ có quyền lựa chọn.
Trong hội thảo góp ý về dự thảo Nghị định 86.
Sửa đổi mà Bộ Giao thông Vận tải trình Chính phủ mới đây.
Các chuyên gia cho rằng.
Những phương thức kinh doanh dựa trên nền tảng công nghệ mới.
Có thể chưa được khuyến khích.
Có thể phải chịu những rào cản kỹ thuật nào đó.
Nhưng không có nghĩa là triệt tiêu phương thức kinh doanh này.
Và điều này cũng sẽ là bài toán khó.
Đối với cơ quan quản lý.
Trong bối cảnh công nghệ bùng nổ như hiện nay.
Phải điều chỉnh, phải thích nghi.
Và phải bắt kịp nhịp.
Với cái sự thay đổi công nghệ này.
Công nghệ đang làm cho.
Quản lý nhà nước.
Khó hơn rất nhiều.
Tôi cho rằng là chúng ta không thể bỏ qua.
Mà thậm chí phải coi yếu tố công nghệ.
Là một yếu tố rất là quan trọng.
Để xem xét cái tính khả thi.
Và tính hiện đại hóa của một cái dự thảo luật.
Có lẽ là nói vui đùa.
Nó không chỉ tắc đường nữa rồi, ngành giao thông mà.
Nó không chỉ tắc xe nữa rồi mà tắc nghị định.
Một cái tắc rất mới.
Và thực chất.
Đấy là tắc tư duy, đấy là tắc giải pháp.
Cái đấy xem lại, làm lại.
Chứ không thể nào.
Cứ bàn, cứ làm như cũ nữa.
Nó không đi đâu cả.
Giả sử vẫn ký được nhưng rồi xã hội phải trả giá.
Ngành vận tải sẽ không phát triển được.
Đấy là hạ tầng.
đấy là hạ tầng
Huyết mạch nền kinh tế.
Chúng ta có nguy cơ chúng ta lại bóp mạch máu.
Chúng ta lại tắc động mạch.
Góc độ nào đó xin có một cách nhìn khác.
Về cái công nghệ 4.
Và ứng dụng công nghệ 4.0.
Phần mềm của Grab.
Ở đây xin thưa đó.
Nó có một điểm mà chúng ta thấy thế này.
Hợp đồng điện tử nó là như vậy.
Và tới bây giờ thì không ai có thể đưa ra.
Cái hợp đồng đó ở đâu rồi?
Nhưng mà ngay cả việc cài đặt các phần mềm.
Mà sử dụng cái đặt xe gọi xe.
Và cái giao dịch thanh toán đó.
Thì liệu có mấy người?
Các cơ quan quản lý nhà nước.
Có nắm được một cái điều khoản của Grab quy định hay không?
Còn cái phía của.
Các anh mà.
Taxi các anh bảo là cái hợp đồng điện tử là không biết nó nằm ở đâu.
Xin thưa các anh là nó.
Lưu trữ đến từng vết.
Từng ly từng tí.
Còn nếu nhà nước yêu cầu các doanh nghiệp vận tải.
Các doanh nghiệp công nghệ thông tin như chúng tôi.
Đẩy từng transaction.
Của Bộ Giao thông chúng tôi làm được ngay.
Vì vậy không thể nói là các anh không quản lý được.
Và tôi tin tưởng rằng.
Phương pháp quản trị điện tử.
Nó sẽ quản trị chặt hơn.
Các anh kết hợp với định vị.
Các anh kết hợp với camera.
Các anh kết hợp với hóa đơn chứng từ.
Thì các anh sẽ quản trị chặt hơn.
Thực tế này đang đặt ra một thách thức.
Không nhỏ cho các hãng taxi truyền thống.
Thay đổi hay là chết.
Bám víu vào phương thức kinh doanh vốn đã lỗi thời.
Liệu có đủ sức chống lại sự bành trướng?
Của một phương thức khác thuận lợi hơn.
Hấp dẫn người dùng hơn.
Và đây cũng là bài toán không dễ giải.
Cho ngành giao thông vận tải khi quản lý loại hình.
Kinh doanh vận tải dựa trên nền tảng công nghệ.
Với sự bùng nổ phát triển từng ngày của taxi công nghệ.
Chắc chắn sự cạnh tranh giữa các phương thức vận tải này.
Dự kiến sẽ khốc liệt hơn.
Và trong khi chúng ta chờ.
Nghị định 86 về điều kiện kinh doanh vận tải.
Bằng ô tô sửa đổi được ban hành.
Thì các hãng taxi truyền thống.
Nếu muốn tồn tại thì phải thay đổi mình.
Và bắt đầu ngay từ việc kinh doanh.
Dựa trên nền tảng công nghệ.
Mới có thể mang lại tiện ích, giá thành hợp lý.
Và có được sự lựa chọn của người dân.
Khi đó thì cơ hội lật ngược thế cờ.
Mới có thể đến với các hãng taxi truyền thống.
Thực tế cũng đã cho chúng ta thấy.
Không phải ngẫu nhiên mà Uber.
Một doanh nghiệp giàu tiềm lực bị đào thải.
Khỏi thị trường Đông Nam Á bởi Grab.
Một doanh nghiệp rất am hiểu thị trường.
Và khách hàng bản địa.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Chương trình Giao thông kết nối của chúng tôi.